Ubnd tỉnh Thanh Hóa vừa phê duyệt chủ trương đầu tư 19 dự án đường giao thông, nâng cấp cải tạo đường giao thông tại 6 huyện nghèo của tỉnh.
Những con đường mới sẽ giúp bà con đi lại đỡ vất vả, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và giảm nghèo cho 6 huyện miền núi.
Bao gồm Mường Lát, Quan Sơn, Quan Hóa, Bá Thước, Lang Chánh và Thường Xuân, tổng chiều dài trên 130 km, với tổng mức đầu tư khoảng 750 tỷ đồng.
Nguồn vốn của 19 dự án này gồm 90% từ ngân sách trung ương, ngân sách tỉnh, ngân sách huyện và các nguồn huy động khác chiếm 10%.
Thời gian thực hiện là từ nay đến năm 2021.